Các địa phương phải chịu trách nhiệm tổ chức kiểm soát việc ra đường của người dân.
Tăng cường tuần tra xử lý nghiêm các vi phạm, công bố công khai minh bạch các vụ việc bị xử phạt.
Trên báo chí để răn đe giáo dục chung. Đó là yêu cầu chung của Ban chỉ đạo phòng chống dịch.
Thành phố Đà Nẵng trong giai đoạn chống dịch hiện nay. Thực tế, lợi dụng việc thành phố nới lỏng.
Một số hoạt động thiết yếu, rất nhiều người đã hiểu chưa đúng hoặc cố tình vi phạm các quy định.
Về giãn cách xã hội.
Người đàn ông này bị lực lượng 911 phát hiện ra đường khi không có việc cần thiết.
Khi bị mời vào làm việc, người này đã khẳng định mình là nhân viên cây xăng nên được cấp giấy đi đường.
Tuy nhiên qua kiểm tra, công an phát hiện người này đang đi giao thực phẩm là thịt vịt cho vợ.
Trước chứng cứ không thể chối cãi, ông đã ký vào biên bản xử lý vi phạm.
Tình trạng người dân lợi dụng công việc của mình để ra đường, lợi dụng mượn thẻ đi đường.
Và các băng của tổ phòng chống Covid cộng đồng.
Để phục vụ riêng cho lợi ích cá nhân như đi ship cóc hàng, nhu yếu phẩm không cần thiết.
Đối với những trường hợp này thì khi tổ công tác phát hiện.
Những trường hợp này thường rất tự tin và tranh cãi quyết liệt với tổ công tác.
Chỉ khi tổ công tác dùng các biện pháp nghiệp vụ truy sát và làm rõ.
Các đối tượng này mới chịu nhận hành vi sai lầm ra đường không mục đích của mình.
Đối với những trường hợp này thì tổ công tác kiên quyết xử lý và bàn giao cho công an phường.
Lợi dụng giấy đi đường với mục đích đi giao hàng.
Đây là một trong số rất nhiều những vụ việc được cơ quan công an phát hiện.
Để kiểm soát tình hình, lực lượng chức năng đã tăng cường kiểm tra việc chấp hành quy định phòng dịch.
Tại các siêu thị.
Nếu phát hiện chủ cơ sở bán hàng cho những trường hợp không nằm trong tổ cung ứng hàng hóa.
Không có giấy đi chợ, giấy đi đường hoặc từ địa bàn khác sẽ bị xử lý theo quy định.
Thời gian ban đầu thì công an phường Hải Châu 1 ghi nhận là các cơ sở kinh doanh siêu thị.
Là người ta vẫn.
Chưa đảm bảo về quy tắc 5K, chủ yếu là về khoảng cách, giữ khoảng cách.
Nên là công an phường đã quán triệt tổ tuần tra là thường xuyên.
Thường xuyên tuần tra là đến các điểm này để mà tuyên truyền hướng dẫn.
Thì từ khi đó đến nay thì các chuỗi hàng siêu thị là người ta sẽ chấp hành đảm bảo hơn.
Không dừng lại ở việc xử lý trực tiếp các trường hợp vi phạm.
Cơ quan công an còn tích cực đấu tranh với vấn nạn tin giả, tin độc trên mạng xã hội.
Gây hoang mang dư luận, làm ảnh hưởng tới công cuộc chống dịch.
Thống kê từ đầu mùa dịch năm 2021 tới nay, Phòng An ninh Chính trị Nội bộ Công an thành phố Đà Nẵng.
Đã phát hiện 30 trường hợp, xử phạt hành chính 8 trường hợp với 95 triệu đồng.
Các đối tượng đã lợi dụng tình hình để phát tán những thông tin xấu như là kết quả dương tính không đúng.
Đối với các đối tượng bệnh nhân hay là về cái việc mà phong tỏa thì họ nghe ngóng những cái thông tin phong tỏa đó.
Ở đâu thì họ lại tung ra thông tin để làm cho người dân.

Cùng với những nỗ lực kiểm tra giám sát và quyết liệt xử phạt để răn đe của các lực lượng chức năng.
Người dân cũng cần phải nâng cao ý thức hơn nữa đối với sức khỏe cộng đồng.
Luôn tuân thủ các quy định để phòng chống dịch Covid-19 một cách hiệu quả.
Hôm qua ngày 9 tháng 9, Tòa án Nhân dân tỉnh Cao Bằng đã xét xử sơ thẩm vụ án tổ chức cho người khác xuất nhập cảnh trái phép.
Đối với đối tượng Triệu Văn Luyện, trú tại xóm Bản Thang, xã Minh Long, huyện Hạ Lan, tỉnh Cao Bằng.
Trước đó vào hồi 19 h 15 phút ngày 21 tháng 12 năm 2020, tổ công tác của đồn biên phòng cửa khẩu Lý Vạn.
Phối hợp với công an xã Minh Long, công an huyện Hạ Long làm việc.
Tại khu vực mốc số 837 838 thuộc địa phận xã Minh Long, huyện Hạ Lan, phát hiện đối tượng Triệu Văn Luyện.
Đang dẫn 15 công dân trú tại nhiều tỉnh thành phố khác nhau đến khu vực mốc 38838 nhằm xuất cảnh trái phép sang Trung Quốc.
Tại nhà của đối tượng Luyện, lực lượng chức năng còn phát hiện 7 người khác là những người đang chờ để xuất cảnh trái phép.
Tại cơ quan công an, đối tượng Triệu Văn Luyện khai nhận có một tài khoản WeChat liên hệ thuê Luyện tổ chức đón.
Đưa 17 người xuất cảnh trái phép sang Trung Quốc với tiền công là.
Một tài khoản WeChat khác cũng liên hệ đối tượng Luyện để đón 5 người từ Trung Quốc về Việt Nam với giá 500 nhân dân tệ một người.
Sau đó gửi tiền công cho Luyện là 36 triệu đồng.
Ngoài ra, đối tượng khai nhận trước đó đã thực hiện 7 lần đưa 70 người xuất cảnh trái phép chót lọt và được hưởng tiền công tổng cộng là 91 triệu đồng.
Căn cứ vào các tình tiết của vụ án, Tòa án Nhân dân tỉnh Cao Bằng đã tuyên phạt bị cáo Triệu Văn Luyện 17 năm tù giam.
Trong đó 12 năm tù giam về hành vi tổ chức cho người khác xuất cảnh trái phép.
Và 5 năm tù cho hành vi tổ chức cho người khác nhập cảnh trái phép.
Và gần 120 kg thịt xương động vật rừng cấp đông của nhiều loại đã được phòng cảnh sát môi trường công an tỉnh Lâm Đồng tạm giữ trong chuyên án mà đơn vị vừa triệt phá vào chiều ngày hôm qua.
Lúc 10 h 30 phút ngày 9 tháng 9 trên quốc lộ 28, đoạn chạy qua địa bàn xã Gung Ré, huyện Di Linh.
Phòng Cảnh sát Môi trường Công an tỉnh Lâm Đồng đã phối hợp cùng Công an huyện Di Linh bắt quả tang đối tượng Trịnh Ngọc Đông.
Trú tại thôn Nao Sẻ, xã Gia Bắc, huyện Di Linh, đang vận chuyển một cá thể động vật rừng tê tê còn sống, có trọng lượng 3 kg.
Đông khai nhận cá thể tê tê này do ông vừa săn được. Khám xét khẩn cấp nhà đối tượng Đông, lực lượng chức năng phát hiện Đông đang nuôi nhốt một cá thể kỳ đà vân.
Cá thể rúi có tổng trọng lượng 20 kg. Ngoài ra, kiểm tra ba tủ cấp đông trong nhà đồng, đông phát hiện có 59 cá thể động vật rừng đang cấp đông.
Gồm nhím, chồn cây, treo gieo, chuối và nhiều bộ phận của cá thể sơn dương với tổng trọng lượng gần 150 kg.
Đông khai số thịt và xương động vật rừng nói trên Đông mua lại của những người đi săn để bán lại kiếm lời.
Phòng Cảnh sát Môi trường Công an tỉnh Lâm Đồng đã lập biên bản bắt người phạm tội đối với Trịnh Ngọc Đông.
Tạm giữ tang vật và bàn giao vụ việc cho công an huyện Di Linh để tiếp tục điều tra xử lý theo quy định. Xin được chuyển sang một tin tức về tình hình an ninh trật tự. Kính thưa quý vị, sau nhiều ngày tìm